Hơn 40 năm trước, khi đất nước thống nhất, hàng nghìn thanh niên Hà Nội theo tiếng gọi xây dựng Tổ quốc đã rời thủ đô, mang theo tên đất, tên làng, truyền thống văn hóa đến vùng Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng xây dựng vùng kinh tế mới.
Hôm nay, giữa miền đất đỏ Ba Gian, thật xúc động khi được chạm vào ký ức Hà Nội qua những kỷ vật thời khai hoang mở đất.
Đây là không gian đặc biệt trong ngôi nhà của gia đình anh Nguyễn Minh Tuấn, người con gốc Mê Linh, Hà Nội, đến định cư tại thị trấn Nam Ban cách đây 20 năm.
Những kỷ vật thời khai hoang mở đất của người Hà Nội trên miền đất Ba Gian mà Tuấn tận tâm sưu tầm trong suốt 20 năm qua được lưu giữ trân trọng như cây đèn bão, chiếc bi đông đựng nước của tiểu đội thanh niên xung phong, chiếc cối đá xay bột và những vật dụng gắn liền sinh hoạt hàng ngày.

Để thế hệ hôm nay, mai sau mãi nhớ về một thời mở đất khốn khó của cha anh.
Dần ra, bộ siêu tập kỷ vật của Tuấn không ngừng tăng lên, giờ đã hơn 60 món.
Để nhớ lại những một thời của các bậc cha anh đã đi trước thành lập vùng kinh tế mới.
Mình muốn có một số cái gì để giữ lại những cái kỷ vật của các cha anh.
Để lưu giữ lại và sau này mình có thể giới thiệu cho các con em mình.
Thì biết một số cái đồ vật về thời mùa đất.
Giờ đây, mỗi dịp kỷ niệm ngày thành lập huyện Lâm Hà.
Cái tên ý nghĩa ghép hai chữ đầu Lâm Đồng và Hà Nội.
Rồi ngày thành lập vùng kinh tế mới Nam Ban.
Tuấn lại mang bộ sưu tập của mình đến không gian triển lãm những kỷ vật thời mở đất.
Anh ước ao xây dựng một bảo tàng mini.
Tại ngôi nhà của mình để trưng bày những kỷ vật của ký ức người Hà Nội.
Trên vùng đất Ba Gian đầy nắng và gió này.